Đơn vị, những tổ chức nào mà tát nước theo mưa, tăng giá một cách bất hợp lý. Bên cạnh đó, tích cực ngăn ngừa buôn lậu, gian lận thương mại, hàng nhái, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Để bảo vệ sản xuất trong nước và quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội cũng tăng cường chỉ đạo tất cả các lực lượng ở trên địa bàn.
Có những cái điểm khuyến mại và cái chương trình khuyến mại để tăng cường cái công tác kiểm tra kiểm soát.
Cũng để là giúp cho cái doanh nghiệp thực hiện đúng các cái quy định của pháp luật cũng như là đảm bảo cái quyền lợi cho người tiêu dùng.
Được biết, năm nay cả Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đưa 10 nhóm hàng thiết yếu vào danh sách bình ổn giá.
Như các mặt hàng lương thực, gạo, dầu ăn, thịt gia súc, gia cầm, trứng gia cầm, thực phẩm chế biến, rau củ quả, thủy hải sản, gia vị.
Lượng hàng bình ổn được tung ra luôn chiếm từ 30 đến 40% nhu cầu thị trường và sẽ tăng dần vào thời điểm cận Tết.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào.